hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tài sản. Lộc chở Thành đến khu vực đường Lãnh Minh Thăng, phường 11, quận 11 thì phát hiện có hai người phụ nữ đang ngồi trên xe gắn máy.
Một người trên tay có cầm một điện thoại di động hiệu Samsung Galaxy Trend. Lộc liền cho xe áp sát vào để Thành giật điện thoại của người phụ nữ này rồi tăng ga bỏ chạy.
Lúc này các chiến sĩ công an thuộc đội 3, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tuần tra, phát hiện nên tổ chức truy đuổi.
Đến đoạn đường Tạ Uyên 3 tháng 2 thuộc quận 11 thì bắt cả hai đối tượng cướp giật cùng tang vật.
Giải giao về cơ quan công an để làm rõ xử lý.